Nạn nhân là anh Trần Minh Nguyệt, 39 tuổi, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào khoảng 8 giờ cùng ngày, Nguyễn Duy Cương, 30 tuổi, trú tại ấp Tân Lợi, xã Tân Thành đến nhà anh Nguyệt.
Trong lúc nói chuyện, anh Nguyệt và Cương xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát khiến anh Nguyệt tử vong sau đó.
Nguyễn Duy Cương đã bỏ trốn và hiện cơ quan công an đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ.